Cứ khách quan ở đây là cơ quan theo dõi nhân quyền Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, chủ yếu dựa vào những thông tin bịa đặt, xuyên tạc về tự do tôn giáo do Ủy ban Cứu trợ người vượt biển BPSOS, một tổ chức phản động người Việt lưu vong do Nguyễn Đình Thắng cầm đầu.
Đây là tổ chức thường sử dụng vấn đề tôn giáo như một thủ đoạn chính trị để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Cũng chẳng lạ lẫm gì khi quyền con người, quyền tự do tôn giáo ở Việt Nam thường được chúng xuyên tạc, bóp méo để chia rẽ khối đại đoàn kết.
Các tôn giáo, hướng lái sự chú ý của các tổ chức nhân quyền quốc tế, cũng như cổ súy cho những kẻ được mệnh danh là nhà đấu tranh dân chủ, rồi thì tù nhân lương tâm tôn giáo.
Mục đích cuối cùng của chúng là nhằm thay đổi thể chế chính trị, xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật đầu năm mới này, mời quý vị cùng theo dõi bức tranh tổng quát về tôn giáo tín ngưỡng ở Việt Nam.
Cùng với đó là những chia sẻ từ chính các chức sắc tín đồ sẽ là minh chứng chân thực.
Vạch trần bộ mặt của các thế lực thù địch, luôn rêu rao xuyên tạc về quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng ở Việt Nam.
Trong phiên họp đầu tiên của Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ngày 3 tháng 9 năm 19.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nhận định, thực dân và phong kiến tìm cách chia rẽ đồng bào lương với đồng bào giáo.
Để cai trị. Và người đề nghị chính phủ ta tuyên bố tín ngưỡng tự do, lương giáo đoàn kết.
Năm 1946, bản hiến pháp đầu tiên của nước ta ra đời, ghi rõ mọi công dân Việt Nam đều có quyền tự do tín ngưỡng.
Trong sắc lệnh số 234 ngày 14 tháng 6 năm 1955, Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định việc tự do tín ngưỡng, tự do thờ cúng là quyền lợi của nhân dân.
Chính phủ luôn tôn trọng.
Và giúp đỡ nhân dân thực hiện. Chính quyền không can thiệp vào nội bộ các tôn giáo.
Điều đó cho thấy rõ, ngay từ những ngày đầu thành lập nước, Đảng, Nhà nước Việt Nam đã hết sức quan tâm đến đời sống tôn giáo, tự do tín ngưỡng của nhân dân.
Qua nhiều giai đoạn lịch sử của dân tộc, sự gắn bó giữa nhà nước và cộng đồng các tôn giáo càng được minh chứng chân thực.
Và đồng bào các tôn giáo là bộ phận không thể tách rời của khối đại đoàn kết dân tộc.
Là nhân tố quan trọng.
Đóng góp vào quá trình xây dựng, phát triển đất nước.
Trong lịch sử thì các tôn giáo luôn luôn đồng hành với dân tộc trong các cuộc kháng chiến để chống ngoại xâm.
Và đồng bào Công giáo của chúng tôi thì cũng tham gia tích cực vào việc bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Và những người Công giáo Việt Nam cũng là những người thành đạt trong các lĩnh vực trí thức, doanh nghiệp và xã hội.
Chúng tôi coi đó là một cái sự đóng góp tuyệt vời của bà con, của những người theo đạo, những người tin Chúa.
Đối với xã hội của chúng ta.
Và chúng tôi mong muốn là những người Công giáo dấn thân hơn nữa trong mọi lĩnh vực xã hội để đóng góp phần mình vào sự phát triển của đất nước.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng là một cái bộ phận của dân tộc.
Thế cho nên là Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì đã làm tốt cái công tác của mình.
Trong cái gọi là phục vụ tín ngưỡng cho bà con nhân dân cùng đồng hành cùng với dân tộc.
Thế rồi thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì đã cùng với lại các cái làm một cái.
Thành viên tích cực của mặt trận đã đóng góp tất cả mọi cái công việc của mặt trận khi mà có cái kêu gọi về những cái từ thiện hay là Tết vì người nghèo hay là lũ lụt thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam rất là quan tâm đến để mà cùng với nhân dân Phật tử thì đến ủng hộ mà con nhân dân ở những cái vùng sâu vùng xa khó khăn.

Nêu rõ mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật. Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín.

Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo hoặc lợi.
Dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật. Đây là những cơ sở pháp lý quan trọng, phù hợp với thực tiễn sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo của đất nước trong thời kỳ mới.
Bảo đảm hơn nữa quyền tự do tôn giáo của người dân Việt Nam.
Bản thân tôi như là một mục sư thì tôi thấy chính sách của Đảng, Nhà nước rất là tốt.
Về chính sách tôn giáo và dân tộc.
Và đặc biệt là mới đây nhất thì chúng ta lại được Quốc hội cho ra đời.
Tôn giáo, tôi thấy trong luật tôn giáo này có rất là nhiều điểm phải nói là rất tốt.
Trước đây thì thường chế tài một phía, nhưng mà nhờ cái luật này khi đã là luật rồi.
Dù anh là chức sắc tôn giáo hay là cán bộ nhà nước, nhưng nếu làm sai luật thì cũng sẽ bị luật trừng trị.
Chúng tôi đã nói rồi, ngay Bộ Ngoại giao Mỹ hàng năm là vẫn đưa ra cái gọi là cái nhân quyền của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cho nên chúng tôi nói là bây giờ Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã.
Trong chế độ xã hội chủ nghĩa xây rất nhiều những cái chùa lớn, chúng tôi đã tổ chức mấy cái kỳ Vesak này.
Các vị cứ sang bên này xem cái ngôi chùa xây dựng như thế thì các biết là có tự do tôn giáo hay không.
Lý giải về sự thất bại liên tục của các thế lực thù địch, âm mưu lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để chống phá Đảng, nhà nước.
Nhiều ý kiến cho rằng các tôn giáo ở Việt Nam hiện nay đã xây dựng cho mình đường hướng hành đạo gắn bó với dân tộc.
Có tôn chỉ hoạt động rõ rệt.
Phật giáo có chủ trương đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Công giáo hướng tới mục tiêu sống phúc âm giữa lòng dân tộc.
Hay đạo Tin lành luôn đề cao việc sống phúc âm phụng sự Thiên Chúa, phục vụ Tổ quốc và dân tộc.
Nước Vinh, đạo sáng của đạo Cao Đài.
Vì đạo Pháp, vì dân tộc của Phật giáo Hòa Hảo.
Việt Nam là quốc gia được thế giới tín nhiệm, lựa chọn để tổ chức nhiều sự kiện tôn giáo quốc tế.